Kính thưa quý vị, Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết là hiện đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Để điều tra làm rõ một vụ nam thanh niên được phát hiện là tử vong trên võng của một quán cà phê võng ở Bạc Liêu.
Thông tin ban đầu sáng 30 tháng 5, nam thanh niên 27 tuổi ngụ huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Đến một quán cà phê võng trên đường 23 tháng 8, phường 8 thành phố Bạc Liêu để uống cà phê.
Và có nằm trên một võng để ngủ.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, chủ quán, nhân viên và người để uống nước thấy anh này ngủ khá lâu vẫn chưa thức.
Không thể cử động chân tay nên cùng nhau kiểm tra thì tá hỏa phát hiện người này đã tử vong.
Nên báo cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường tiến hành khám nghiệm.
Đồng thời lấy lời khai những người liên quan để xác minh làm rõ nguyên nhân.
Sau khi hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường lấy lời khai nhân chứng.
Thi thể nam thanh niên được bàn giao cho gia đình lo hậu.